Năm 2019, Tổng cục Dự trữ Nhà nước đã hoàn thành 100% kế hoạch nhập lương thực theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Trong năm 2019, hàng dự trữ quốc gia đã được các bộ ngành quan tâm ưu tiên, bố trí kho dự trữ hợp lý tại cả ba miền.
Tại các vùng trọng điểm, qua đó đáp ứng nhu cầu xuất cấp khi có tình huống đột xuất.
Công tác xuất cấp hàng dự trữ quốc gia nhằm cứu trợ các địa phương trong dịp Tết Nguyên đán.
Giáp hạt, dự án trồng rừng, khắc phục hậu quả thiên tai, dịch bệnh đã được thực hiện khẩn trương với tổng giá trị hàng xuất cấp khoảng 1.519 tỷ đồng.
Trong đó riêng giá trị lương thực đã xuất cấp là khoảng 1.165 tỷ đồng.